Mặc dù gỗ và sản phẩm gỗ của Việt Nam đã trở thành ngành hàng có kim ngạch xuất khẩu đứng đầu trong khối ASEAN.
Thứ hai châu Á và thứ năm trên thế giới. Nhưng Việt Nam vẫn đang phải đau đầu tìm nhà cung cấp gỗ có nguồn gốc hợp pháp.
Và cạnh tranh quyết liệt đối với các thương nhân nước ngoài về nguồn nguyên liệu.
Đây là một công ty chuyên sản xuất các sản phẩm nội thất xuất khẩu sang thị trường Mỹ.
Hiện họ vẫn đang khai thác nguyên liệu từ nguồn rừng trong nước.
Tuy nhiên, để tăng thêm quy mô xuất khẩu trong những năm tiếp theo, việc tìm kiếm nguồn nguyên liệu sẽ là khó khăn.
Nguyên liệu gỗ trong nước mới chỉ đáp ứng được 75% nhu cầu, còn lại phải nhập khẩu.
Cùng với đó, chất lượng nguyên liệu gỗ từ rừng trồng trong nước còn thấp do khai thác sớm.
Gỗ còn non, chưa đáp ứng nhu cầu sản xuất các sản phẩm gỗ nội thất có giá trị cao.
Đối với cái việc mà gỗ rừng trồng của Việt Nam.
Thì cái năm tuổi đối với cái gỗ rừng trồng của chúng ta đang ngắn.
Hiện nay bà con chúng ta đang trồng khoảng.
5 đến 6 năm là khai thác rồi.
Chưa có một cái nhà máy nào mà tẩm sấy hoặc là xử lý chế biến gỗ theo cái tiêu chuẩn quốc tế.
Để đảm bảo cho các doanh nghiệp trong nước sử dụng để xuất khẩu.
Cái thứ hai là các cái nguyên vật liệu đầu vào để khi xuất khẩu.
Thì các cái đối tác là yêu cầu là phải có cái xuất xứ nguồn gốc rất là rõ ràng.
Và hai nữa là gỗ phải đảm bảo là gỗ rừng trồng.
Để tránh những cái việc là khai thác bừa bãi và ảnh hưởng đến môi trường.
Đến nay mới có khoảng 200.000 hectare đã được cấp chứng chỉ bảo vệ rừng FSC.
Bằng 8% diện tích rừng trồng, trong khi yêu cầu trong các năm tới.
Phải có 100% gỗ có chứng chỉ FSC và gỗ hợp pháp.
Thực tế này là thách thức lớn đối với các doanh nghiệp chế biến gỗ.
Vốn trong nước chúng tôi sử dụng là năm vừa rồi là 30 triệu euro.
Nhưng mà cánh rừng có chứng chỉ FSC, tức là gỗ sạch ấy, mới chỉ có được 220.000 hecta thôi.
Trên khoảng 4 5 triệu hecta.
Thì làm sao để có 1 triệu hecta, 2 triệu hecta này có ngô sạch được?
Trong khi nguyên liệu sản xuất còn chưa đảm bảo.
Thì nhiều nhà nhập khẩu hiện đang siết chặt hơn vấn đề truy xuất nguồn gốc gỗ.
Việc sử dụng hóa chất trong sản xuất đòi hỏi doanh nghiệp phải có vùng nguyên liệu hợp pháp và bền vững.
Ngoài ra, các doanh nghiệp nên kiến nghị nhà nước cần có chính sách giảm thiểu xuất siêu nguyên liệu gỗ thô.
Đặc biệt, cần xây dựng nhiều vùng nguyên liệu gỗ lớn, đạt chất lượng, có chứng chỉ FSC.